Sau một loạt các sự cố về cháy nổ trên địa bàn các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Gây ra những thiệt hại về người và tài sản. Người dân đã bắt đầu quan tâm hơn đến các dụng cụ phòng cháy chữa cháy cho gia đình.
Tuy nhiên, mua ở đâu, chất lượng có bảo đảm hay không và giá cả như thế nào cũng là vấn đề đáng chú ý.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại cửa hàng bán dụng cụ phòng cháy chữa cháy cho thấy.
Nếu trước đây, các dụng cụ như bình cứu hỏa, thang đu dây, mặt nạ chống ngạt khói chỉ bán được cho các công xưởng, nhà máy.
Thì trong những ngày gần đây, người dân đã bắt đầu chủ động trang bị những dụng cụ này cho gia đình mình. Mọi gia đình mà có những cái phương tiện cứu hỏa kịp thời trước khi mà gọi cơ quan chuyên nghiệp đến ấy, thì thứ.
Là nó sẽ bảo vệ được cái tài sản và tính mạng cho mọi người trong gia đình và những hộ lân cận. Trước khi gọi coi như là cơ quan chuyên nghiệp đến thì theo như quan điểm của mình thì mỗi nhà lên lưu tâm vấn đề này và mua một loại bình cứu hỏa. Nếu như mà ở chung cư thì theo mình là những người mà quan tâm đến đến tính mạng, vì cái này không ai có thể biết trước được. Thế cho nên nếu như mà trang bị cái đấy cho người thân thì nếu mà khi mà có khói thì chụp vào thì mình thở nó không bị ngạt, thì mình có thể tìm ra cầu thang mình thoát hiểm được.
Tôi xem nhiều vụ cháy thì chủ yếu là do bị ngạt khói mới dẫn đến tử vong.
Ít khi là chết là do lửa.
Theo tôi, người dân, nhất là những người ở chung cư nên trang bị.
Nhà mình ít là phải trang bị bình cứu hỏa và thứ hai là mặt nạ chống khói.
Hiện nay, trên thị trường có rất nhiều loại dụng cụ phòng cháy chữa cháy với chất lượng và giá cả khác nhau.
Vì vậy, người dân cần có những lựa chọn phù hợp cho gia đình mình để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Trên thị trường có rất nhiều các loại mặt hàng, rất nhiều các quốc gia sản xuất các đó.
Nên là khi mà mình đi mua mình lựa chọn các nước như các nước thuộc khối G7 hoặc là G8.
Còn kể về mặt chất lượng thì nó tùy theo.
Thứ hai nữa là về giá cả thì nó cũng rất là rộng.
Thì các bạn lên để chọn đến những cái địa chỉ có uy tín, những công ty người ta làm ăn lâu năm rồi.
Thì người ta sẽ bán những cái sản phẩm chất lượng và người ta bảo hành cho.
Khi mà khách hàng đến đây thường thường là nếu khách hàng lẻ hộ gia đình.
Thì thường thường khách hàng.
Đều không nắm được về các thiết bị.
Thứ nhất là người ta chưa có kỹ năng để mà thoát hiểm khi mà xảy ra cháy.
Đặc biệt là sống ở trong chung cư.
Thì mình phải tư vấn cho người ta thứ nhất là các cái kỹ năng để thoát hiểm trước.
Sau đó mình sẽ tư vấn về các sản phẩm cần phải có.
Để khi mà xảy ra cháy hỏa hoạn thì mình phải biết cách để sử dụng thiết bị đấy.
Ví dụ như là mặt nạ phòng độc, thang dây thoát hiểm, ống tụt.
Rồi là búa thoát hiểm.
Đèn báo sự cố hoặc là đèn pin.
Sau một loạt các sự cố cháy nổ xảy ra trong thời gian gần đây.
Gây thiệt hại lớn đến tính mạng và tài sản.
Thì người dân mới bắt đầu quan tâm đến sự an toàn cho cả gia đình.
Hãy là những cư dân thông thái, trang bị đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy trong gia đình.
Để khi sự cố xảy ra sẽ hạn chế được mức thấp nhất thiệt hại về tài sản và con người.